các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vụ phát triển kinh tế xã hội trong năm 2020, Thủ tướng khẳng định những thành quả kinh tế xã hội mà chúng ta có được trong năm 2019 đã chứng minh rằng với ý chí, nỗ lực, tinh thần đoàn kết cũng như quyết tâm lớn, chúng ta đã đạt được nhiều thành quả, trong đó có những mục tiêu tưởng chừng như rất khó đạt được.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã gợi mở 9 nhóm vấn đề lớn đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận nhằm trả lời câu hỏi lớn để đưa kinh tế xã hội Việt Nam vươn cao, chúng ta cần những trụ cánh gì?
Sau khi nghe báo cáo của Chính phủ và ý kiến của một số bộ ngành địa phương, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước phát biểu khẳng định năm 2019 mặc dù gặp nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng nhờ sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân, chúng ta đã đạt được nhiều kết quả quan trọng toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực, tốt hơn năm 2000.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng lưu ý, tuyệt nhiên không nên chủ quan, thỏa mãn với những thành tích đã đạt được vì đất nước còn nhiều khó khăn thách thức.
Đồng thời đề nghị hội nghị cần tập trung phân tích thấu đáo, tạo sự thống nhất cao về tình hình, nguyên nhân và bài học kinh nghiệm, tiếp tục kế thừa, phát huy các bài học kinh nghiệm từ hội nghị trước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn chính phủ và chính quyền các địa phương sẽ cùng với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân tiếp tục đoàn kết, phấn đấu.
Với quyết tâm và nỗ lực cao hơn nữa, năng động sáng tạo hơn nữa để hoàn thành thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ đề ra cho năm hai nghìn hai mươi.
Và cả nhiệm kỳ khóa 12, góp phần xây dựng đất nước thân yêu của chúng ta ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như Bác Hồ hằng mong đợi.
Năm 2020 phải đạt được nhiều thành tích và tiến bộ hơn năm 2019. Hôm nay, Cục Cảnh sát Quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2000.
Khai nhiệm vụ công tác năm 2020, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo. Năm 2019, Đảng ủy, lãnh đạo Cục Cảnh sát Quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng đã tập trung chỉ đạo thực hiện tốt công tác giáo dục.
triển khai nhiệm vụ công tác năm hai nghìn hai mươi trung tướng nguyễn văn sơn thứ trưởng bộ công an dự và phát biểu chỉ đạo

Định đưa người vào cơ sở giáo dục bắt buộc.

Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, xây dựng đội ngũ cán bộ tâm huyết với công việc.
Giỏi chuyên môn, hiểu biết về pháp luật, nhất là các quy định liên quan đến công tác tạm giữ, tạm giam, thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh, Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng phải chỉ đạo công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc quy trình công tác, biện pháp nghiệp vụ, quản lý chặt chẽ các loại đối tượng, giám sát chặt chẽ hơn, đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối các cơ sở giam giữ.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng trao bằng khen của Bộ Công an và danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng cho các tập thể và cá nhân có thành tích.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục An ninh Nội địa Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai chương trình công tác năm 2020. Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Năm 2019 của Cục An ninh Nội địa đã chủ động làm tốt công tác tham mưu lãnh đạo bộ, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các chủ trương, giải pháp phù hợp đảm bảo an ninh nội địa, hướng dẫn phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Triển khai thực hiện hiệu quả các mặt công tác, triển khai nhiều kế hoạch biện pháp phòng ngừa, phát hiện đấu tranh làm thất bại âm mưu, hoạt động của các thế lực thù địch phản động, đã điều tra xác minh, xử lý nhiều vụ việc các đối tượng kích động gây rối an ninh trật tự, không để xảy ra bạo loạn, hình thành các tổ chức chính trị đối lập trong nội địa.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương những thành tích mà Cục An ninh Nội địa đạt được trong năm 2019.
Đối với chương trình công tác năm 2020, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị đơn vị cần tiếp tục nâng cao hơn nữa chất lượng công tác nghiệp vụ cơ bản, phát huy vai trò thủ lĩnh của lực lượng an ninh trong triển khai các mặt công tác đảm bảo an ninh nội địa, triển khai đồng bộ các kế hoạch, biện pháp nắm chắc tình hình, chủ động làm tốt công tác phòng ngừa, kịp thời phát hiện, ngăn chặn từ xa, từ sớm và đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động của các đối tượng thù địch phản động, khủng bố, kiên quyết ngăn chặn, không để hình thành các.
Tổ chức chính trị đối lập, không để hình thành điểm nóng về an ninh trật tự, xây dựng tổ chức thực hiện có hiệu quả các kế hoạch, phương án đảm bảo giữ vững an ninh nội địa trong thời gian tổ chức các sự kiện quan trọng, hội nghị quốc tế tổ chức tại Việt Nam trong năm 2020.
Cần tập trung cao độ cho việc xây dựng hai dự án lớn đặc biệt quan trọng là xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm nhất của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an trong năm 2020.
Đây là nhấn mạnh của Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai chương trình công tác năm 2020 của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội. Năm
Năm 2019, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội từ trung ương đến cơ sở đã có nhiều nỗ lực cố gắng nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác, thực hiện nghiêm túc và cơ bản hoàn thành chương trình công tác lớn của Bộ và Cục đề ra, góp phần nâng cao hiệu quả.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nhấn mạnh nhiệm vụ trong năm 2020 sẽ nặng nề và yêu cầu cao hơn, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và toàn hệ lực lượng nghiên cứu đề xuất triển khai thực hiện các đề án, dự án một cách khoa học hiện đại. Coi.
Trung ương tổ chức năm 2019. Năm 2019, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã đạt thành tích cao trong các cuộc thi Olympic tin học sinh viên quốc tế ICPC ASEAN Đà Nẵng, cuộc thi sinh viên nghiên cứu khoa học dành cho các cơ sở đào tạo cảnh sát châu Á.
Bên cạnh đó, trong các hội thi, Đoàn Học viện Cảnh sát Nhân dân đã được Bộ Công an tặng 4 bằng khen, giải nhất toàn đoàn và một huy chương bạc tại Liên hoan tiếng hát thanh niên sinh viên lực lượng vũ trang năm 2019 do Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân, Bộ Quốc phòng tổ chức.
Trong lĩnh vực thể dục thể thao, học viện cũng bảo vệ thành công ngôi vô địch giải chạy tiếp sức Kizuna Ekiden, giải nhất khối các trường công an nhân dân hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật công an nhân dân lần thứ 5.
Những thành tích này tiếp tục khẳng định chất lượng đào tạo của nhà trường, không chỉ đào tạo nên những chiến sĩ cảnh sát giỏi chuyên môn nghiệp vụ mà còn được trang bị những kỹ năng xuất sắc, thông thạo ngoại ngữ, giỏi thể thao võ thuật.
Lễ vinh danh chính là sự động viên khích lệ kịp thời cho những cố gắng nỗ lực của cán bộ, giáo viên, học viên tham gia dự thi, đồng thời cũng là cơ hội để chia sẻ kinh nghiệm, tiếp tục phát huy những thành tích vẻ vang của học viện đã đạt được trong thời gian tới.